Được những cái manh mối mà xem cái hướng đi hướng đến của hung thủ. Cái thứ hai là để nắm tình hình về cái mối quan hệ của nạn nhân để xem mình có thể tìm ra được những cái hướng để điều tra. Bằng những kinh nghiệm trong quá trình phá án, lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam quyết định tiến hành song.

Trong dư luận nhân dân thì rất là phẫn nộ.
Khi lên thì chúng tôi cũng áp dụng.
Cái kinh nghiệm của cán bộ chiến sĩ.
Trong phòng hình sự.
Tức là thôi thì một mặt.
Điều tra viên cứ khám nghiệm hiện trường, cứ khám nghiệm tử thi.
Còn một mặt trinh sát.
Tiếp tục rà soát các mối quan hệ.
Và tìm hiểu đi sâu.
Vào cái quan hệ tình ái của.
Từ những thông tin ban đầu.
Do các trinh sát báo về.
Cộng với kết quả khám nghiệm hiện trường.
Lúc này, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Mới báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh Quảng Nam.
Xin xác lập chuyên án.
Và thành lập một ban chuyên án.
Với những trinh sát.
Điều tra viên có nhiều kinh nghiệm.
Do Đại tá Nguyễn Thế Nghiệp.
Làm trưởng ban chuyên án.
Xác minh nhân thân của nạn nhân Huỳnh Thị.
GB cho thấy.
Nạn nhân B tuy còn rất nhỏ tuổi.
nhưng không có nạn nhân
Nhưng có mối quan hệ tình cảm khá phức tạp.
Giữa nhiều người đàn ông khác nhau.
Trong địa phương và các vùng lân cận.
Các điều tra viên đã khoanh vùng.
Một số đối tượng.
Có mối quan hệ tình cảm với nạn nhân B.
Tuy nhiên, các đối tượng nghi vấn.
Đều có bằng chứng ngoại phạm.
Lúc này công an huyện Phú Ninh.
Báo cáo lên ban chuyên án.
Về một tình tiết khá quan trọng.
Đó là việc trước đấy.
Công an huyện Phú Ninh đang xử lý.
Một đơn khiếu nại của nạn nhân.
Huỳnh Thị Dê Bê.
Cáo 6 đối tượng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Phú Ninh.
Về hành vi giao cấu với trẻ em.
Qua xác minh.
Chỉ có một đối tượng tên là Lưu Đức Dũng.
Sinh năm 1991.
Thường trú tại xã Tam Thái.
Huyện Phú Ninh.
Không có mặt tại địa bàn.
Tại thời điểm bị khiếu kiện.
Dũng đang làm công cho một xưởng kinh doanh nước đóng chai.
Trong thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Phú Ninh đã gửi giấy triệu tập Dũng.
Về để giải quyết.
Song Dũng chưa xuất hiện.
công an huyện phú ninh
Lúc này các trinh sát bóng về.
Bà ngoại của nạn nhân B xác nhận.
Việc Dũng có xuất hiện tại Phú Ninh.
Trong thời gian GB bị sát hại.
Một nhân chứng khác.
Là một người lái xe ôm.
Tên là Phùng Đăng Khôi.
Thường trú tại thôn Khánh Tân.
Xã Tam Dân, huyện Phú Ninh đã xác nhận.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Có chở một thanh niên.
Đến nhà tìm nạn nhân GB.
Người thanh niên đó.
Được người lái xe ôm mô tả.
Giống với đối tượng nghi vấn.
Lê Đức Dũng.
Có một cái thông tin rất là quý giá là.
Buổi tối hôm đấy là.
Chúng tôi đến nhà cái cô Dung Biểu này.
Gặp với người bà ngoại của cô Dung Biểu.
Bà này thì cũng đã gần 80 tuổi rồi.
Mắt không nhìn thấy gì.
Mà chỉ nghe được thôi.
Buổi tối hôm đó.
Là hắn nói là hắn đi chơi với anh Dũng.
Rất là vui.
Và bà này nói rằng là.
Trong những người quen của hắn.
Có cái người thanh niên tên là Dũng.
Là quý nhất.
Mỗi lần đến.
Là ông nhảy lên.
Reo mừng.
Như mẹ về chợ.
Vậy.
Lần này thì cũng vậy.
Do đó là.
Hơn nữa là.
Cũng một mũi trinh sát khác là chúng tôi.
Đã gặp được cái người xe ôm.
Nói là buổi chiều hôm đó.
Là có một thanh niên đi từ.
Đi xe Bắc Nam.
Từ phía Nam về.
Xuống xe đến ngã tư.
Cái đường lên.
Nhà của nạn nhân đó.
Chở hắn lên một đoạn.
Một cái điểm mà cũng.
Gần cái hiện trường xảy ra đấy.
Sau đó thanh niên này đi đâu?
Thì người ta không biết.
Từ những thông tin.
Từ các trinh sát báo về.
Có đủ lý do.
Để triệu tập đối tượng Lê Đức Dũng.
Ban lãnh đạo ban chuyên án.
Quyết định cử ngay.
Mà tổ trinh sát đi.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này tìm đối tượng Dũng ở đâu?
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là cả một vấn đề nan giải.
Người nhà đối tượng Dũng.
Chỉ biết đối tượng này.
Sống ở khu vực quận Tân Phú.
Nhiều lần trinh sát gọi điện.
Vào máy di động của Dũng.
Thì lúc gặp người này.
Lúc gặp người khác và tuyệt nhiên không xuất hiện dũng.
Đây là những dấu hiệu không bình thường.
Các trinh sát công an tỉnh Quảng Nam.
Đã nhờ đến sự trợ giúp.
Của công an quận Tân Phú.
Xâm nhập vào cộng đồng.
Người xứ Quảng.
Sinh sống trong thành phố Hồ Chí Minh.
Qua công tác.
Mà xác minh về nơi.
Ở của Dũng.
Rất chi là nó phức tạp.
Vì Dũng không phải là một đối tượng.
Nó chủ động.
Về cái hành vi.
Gây ra cái chết với nạn nhân Bửu.
Cho nên là.
Khi mà Dũng vào Hồ Chí Minh.
Tắt tất cả.
Điện thoại di động.
Cũng như là.
Không có cái liên lạc gì.
Về với gia đình.
Từ cái chủ động.
Đối phó của Dũng.
Cái công tác mà.
Xác minh về địa chỉ.
Nơi Dũng ở.
Rất là khó khăn.
Mà máu chốt.
Của vấn đề là.
Cái số điện thoại.
Mà Dũng điện về.
Dũng gây án cho Bửu.
Là cách đó 3 tháng.
Là Dũng mượn.
Cái số máy.
Của một người bệnh.
Làm trong một cái xưởng là.
Chế tạo bom.
Qua công tác.
Tra cứu.
Nó nổi lên.
Số điện thoại này.
Ngay phường Phú Trung.
Mà chúng tôi đã.
Liên hệ với lại công an.
Cũng như các đồng chí.
trong cái đầu điện trao
Quang Phú.
Đã rà soát.
Tất cả những xưởng.
Chế tạo bom.
Trên địa bàn.
Cái sự.
Là như vậy.
Mà đặc biệt.
Chú trọng vào những người thanh niên.
Là người dân Quảng Nam.
Vào trong đó làm.
Mà cái độ tuổi là như vậy.
Một ngày đêm.
Thì chúng tôi đã rà soát.
Và xác định được là.
Trong cái xưởng may.
Ở cái phường Phú Trung này.
Đặc điểm giống như vậy.
Và chúng tôi đã mai phục.
Sau hơn 2 ngày truy lùng.
Các trinh sát cũng lần ra được đối tượng Dũng.
Khi hắn.
Đang lẩn trốn.
Tại một khu nhà trọ.
Tại phường Phú Trung.
Lúc đầu đối tượng Lê Đức Dũng.
Kiên quyết chối tội.
Cơ quan điều tra đã bắt nhầm.
Người vô tội.
Giảng y không hề có mặt.
Tại Quảng Nam.
Trong thời gian.
Mà nạn nhân GB bị giết.
Với những chứng cứ.
Mà cơ quan điều tra đưa ra.
Đối tượng Dũng.
Đã cúi đầu nhận tội.
Về hành vi giết người của mình.
Vào tháng 9 năm 2000.
Dũng quen biết.
Và có quan hệ tình dục.
Với Huỳnh Thị Cb.
Dũng vào tp hcm.
Đến gần Tết Nhâm Thìn.
Người nhà đối tượng Dũng.
Gọi điện báo.
Gửi đơn tố cáo Dũng.
Về hành vi.
Với trẻ em.
Công an huyện Phú Ninh.
Cũng có giấy triệu tập Dũng.
Phải thu xếp công việc.
Để về quê.
Với ý định.
Phải rút tên y.
Ra khỏi đơn tố cáo.
Chiều ngày 16 tháng 3.
Dũng thuê xe ôm.
Nhà nạn nhân GB.
Tại xã Tam Thái.
Trên đường đi.
Dũng đã mua.
Một con dao Thái Lan.
Với ý đồ.
Sẽ giết GB.
Nếu cô ta.
Vẫn khăng khăng tố cáo y.
Khi nghe Dũng.
Không thừa nhận.
Của đứa bé trong bụng.
Nên B nguyền rủa.
Và đòi chết.
Trước nhà Dũng.
Rút dao đâm B.
Chết tại chỗ.
Thấy B không cử động.
Dũng lau máu.
Dính ở con dao.
Rồi bỏ vào ba lô.
Để mặc cô bé nằm chết.
Dũng đi xuống.
Trường tiểu học Kim Đồng.
Xã Tam Thái.
Rửa tay thay áo.
Sau đó hắn đi bộ về nhà.
Rồi nói với mẹ đẻ.
Quốc lộ 1A.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong đêm.
Cho bên gia đình.
Ra điều kiện.
Theo điều kiện là.
Tôi nói là.
Anh Qua Bửu.
Kiện làm.
Có thai nhi.
Thai nhi.
Tiền chu cấp.
Anh của Bửu.
Và tiền tru cấp.
Gia đình của Bửu.
Về sinh hoạt.
Trong thời gian đó.
Cũng có nói chuyện.
Thì bữa đó.
Cũng ra điều kiện.
Không chịu thực hiện.
và không chịu điều kiện
Nhà Bưu.
Thì Bửu có nói là.
Anh không chịu điều kiện.
Bên anh trai của em đưa ra.
Thì anh trai của em.
sẽ cho người đến giết
Anh bất kỳ ở đâu.
Thì ngay sau đó.
Thì tôi nghe bực mình thêm.
Mata.
Thì tôi cũng có uống rượu rồi.
Người rất là bực.
Nói thêm là.
Nếu mà.
Anh không chịu nữa.
Thì em sẽ.
Gia đình tôi.
Tôi mới dùng.
Mà tôi đã mua.
Tạ Văn Cậy.
Mua nhằm mục đích.
Để các hội an.
Cũng đem về.
Thì bán ba lô luôn.
Thì tôi sẽ.
Vô trong ba lô.
Tôi lái ra.
Nó lái bên tay trái.
Tôi tràn qua tay phải.
Tôi đâm vào ngực.
Đối tượng chính.
Đã bị bắt.
Hành vi quan hệ.
Với trẻ vị thành niên.
Cũng phải bị.
Trừng trị nghiêm khắc.
Câu hỏi được đặt ra.
Là tác giả.
Của các bào thai.
Mà nạn nhân.
Huỳnh Thị Dê Bê.
Trước khi bị giết.
Trong đơn tố cáo.
Về hành vi giao cấu.
Với trẻ em.
Do người nhà nạn nhân.
Gửi lên công an huyện Phú Ninh.
Có tất cả.
Sáu người đàn ông.
Có đối tượng.
Lê Đức Dũng.
Được nêu trong đơn.
Để nhanh chóng.
Kết thúc vụ án.
Cơ quan điều tra.
Giám định ADN.
Để tìm tác giả.
Kết quả giám định ADN.
Không trùng khớp.
Với nhận định.
Của cơ quan điều tra.
Cả 6 đối tượng.
Bị tố cáo.
Trong đó có cả.
Lê Đức Dũng.
Đều không phải.
Là người cha.
Của đứa bé.
Mà nạn nhân.
GB đang mang.
Thực sự là.
Thời điểm bế tắc.
Của cơ quan điều tra.
Như vụ án.
Đã khép lại.
Với hung thủ.
Lê Đức Dũng.
Trong một lần tình cờ.
Với người nhà nạn nhân.
Huỳnh Thị GP.
Bà ngoại nạn nhân.
Có nhắc đến.
Một nhân vật.
Có tên là.
Mai Quốc Tuấn.
Sinh năm 1954.
Tại xã Tam Dân.
Huyện Phù Ninh.
Người có tên.
Mai Quốc Tuấn.
Là người thường xuyên.
Qua lại nhà nạn nhân.
Và được biết.
Đến như là.
Người chồng hờ.
Của mẹ nạn nhân gb.
Là bà Trần Thị Tuyển.
Theo bà ngoại.
Thì ông Tuấn.
Là người rất thương CP.
Gần như ông Tuấn.
Tất cả mọi thứ.
Mà GB muốn.
Chi tiết nhỏ nhạt ấy.
Không liên quan.
Gì đến vụ án.
Con mắt nhà nghề.
Của các điều tra.
Lại là một điểm.
Chú ý đáng quan trọng.
Một mối quan hệ.
Phức tạp nào đó.
Giữa ông Tuấn.
Mới khiến ông Tuấn.
Một cách rất nhiệt tình.
Vì đối tượng.
Mai Quốc Tuấn.
Là người có nhân thân.
Tương đối tốt.
Có vi phạm pháp luật.
Ngay từ đầu.
Cũng không phải là đối tượng.
Của các điều tra.
Nên cơ quan điều tra.
Quyết định bí mật.
Của đối tượng.
Mai Quốc Tuấn.
Và cái thai.
Của nạn nhân GB.
Đúng như những nghi ngờ.
Của các điều tra viên.
Mai Quốc Tuấn.
Chính là cha sinh học.
Của bào thai.
Mà nạn nhân CB mang. Quá trình đi làm, người bà mẹ đã cung cấp cho một cái người thân của người ta là nó như thế nào, tức là không biết ông dượng.
Tức là người bồ của bà là có vấn đề gì với con Bửu này không, mà lại nửa đêm nửa hôm.
Sau khi mà sàng lọc.
Ban đầu thì thực tế là.
Không có nghi ông này.
là ông thực hiện
Cái hành vi đó.
Mà sau đó.
Từ cái thông tin này.
Là chúng tôi.
Loại tất cả.
Cái nguồn tin đó.
Và tiến hành.
Về cái mối quan hệ.
Thì sau khi mà.
Tiến hành lấy.
6 ngày sau.
Xin ông Tư.
Ông Mơ Quốc Tuấn.
Đối tượng Mai Quốc Tuấn.
Một mực không nhận tội.
Tuấn chỉ thừa nhận.
Có mối quan hệ tình cảm.
Với bà Truyện.
Là mẹ nạn nhân GB mà thôi.
Khi cơ quan điều tra.
Công bố kết quả giám định.
Buộc đối tượng Tuấn.
Phải cúi đầu nhận tội.
Tuấn thừa nhận.
Đã quan hệ tình dục.
với VB hai lần.
Tôi có quan hệ.
Phải bữa hai lần.
Là cuối tháng 9.
Toán âm lịch.
Hoàn ngã lần một là.
Uống cà phê xong tôi biểu nó về.
Nhưng mà nó lên rừng hồng nó chơi.
Nó không về thì.
Nó đi trước, tôi đi sau.
Nên nó thấy ngồi nó thôi trừ cậu.
Dẫn con về.
Thì có dẫn ra một đoạn.
Thì nó có.
Ngon cái hông rồi.
Dẫn ra gần hết chung.
Thì nó còn sớm, nó biểu.
Cái bữa nó thôi ngồi chơi xí cạo.
Chứ còn sớm.
Cho nên từ đó.
Nó ôm rồi.
Nó ôm rồi cái chuyện suy nghĩ.
Cái tình dục.
Nó cũng không.
Không nghỉ được.
Lần hai nữa thì sau.
Tết Nguyên Đán.
Cỡ tháng Giêng.
Đừng có gì.
Mới dẫn vô nó nhờ anh hỏi.
Lấy ai có vào.
Thì tôi cũng không biết có bầu của E.
Nên tôi hỏi.
Thì hắn nói thôi con quen.
Hùng Dũng rồi tùm lum hết trò chi.
Câu chuyện đó đừng hảo á.
Nó cũng ôm y như lần trước.
Nó mới đứng lại.
Thì nó có đèn xe toán thôi.
Từ đây cả.
Rồi mới vô cái giọt.
Chỗ nhà.
Một nạn nhân.
Hai thủ phạm giữa hai khía cạnh gây án khác nhau.
Cả hai thủ phạm đều phải trả giá về những ham muốn thú tính không kiểm soát được của bản thân.
Những giọt nước mắt ân hận của đối tượng Lê Đức Dũng.
Không làm cho nạn nhân Huỳnh Thị GP sống lại được.
Mà chỉ làm cho Dũng thêm cắn rứt về hành vi tội lỗi của mình gây ra.
Giá như Dũng tỉnh táo một chút, bình tĩnh một chút.
Thì không đến mức phải nhận một mức án cao.
Với hai tội danh giết người và giao cấu với trẻ vị thành niên.
Khi vô trại giam Quảng Nam thì Mẫu Đen nằm thưa thấp.
Đêm nào cũng vay.
Khi mà vô trại giam thì trong mấy ngày đầu tôi cũng ngủ không được, ngủ không yên.
Vì những ám ảnh của tôi đã gây ra với Bửu.
Em rất ân hận.
Nhưng cho dù ăn năn thế nào thì cũng đã muộn rồi.
Thì giờ tôi cũng mong rằng bảo cũng siêu thoát dưới kia.
Được siêu thoát.
Mà tôi cũng mong là có một cơ hội để tôi cải tạo lại là một con người đàng hoàng.
Vụ án khép lại.
Với nhiều bài.
Học cho các bậc cha mẹ về việc quản lý con cái mình.
Ở lứa tuổi mới lớn.
Lứa tuổi chưa thật sự nhận thức được hết các hành vi của mình.
Đặc biệt với những cháu gái có chút khiếm khuyết về nhận thức và bệnh lý.
Đây cũng là một vụ.
Trong nhiều vụ mà trẻ em bị lạm dụng tình dục.
Thì nó sẽ dẫn đến cái việc trong công tác phòng ngừa.
Thì chúng tôi cũng xác định là đúng là rất khó.
Ngoài cái việc tuyên truyền giáo dục về pháp luật.
Rồi cái sự kết hợp giữa gia đình.
Nhà trường và xã hội.
Trong cái việc bảo vệ trẻ em.
Theo cái chức năng nhiệm vụ thì của lực lượng công an đã làm bấy lâu nay.
Thì nó còn có một cái yếu tố rất quan trọng.
Tức là các bậc phụ huynh.
Thì đặc biệt là.
Có con gái mà trong cái độ tuổi.
Mà đặc biệt là các cháu mà.
Nó có cái vấn đề thiểu chức năng như.
Của cháu Bửu.
Thì đúng là.
Cái bảo vệ.
Cái chăm sóc của gia đình rất là quan trọng.
Và phần lớn những vụ.
Án xảy ra thì đều.
Thấy được cái vai trò trách nhiệm.
Của các bậc phụ huynh là.
Có cái thiếu sót.
Lo mải mê làm ăn.
Hoặc là do chạy theo cái thị hiếu của đồng tiền.
Cho nên bỏ mặc con cái.
Cho nên nó dẫn đến nó.
Có những cái điều kiện để cho đối tượng nó.
Nó gây án.
Toán nhân dân tỉnh Quảng Nam đã quyết định.
Đưa vụ án ra xét xử.
Đứng trước vành móng ngựa.
Là hai bị cáo.
Người già bị buộc tội giao cấu với trẻ em.
Ngoài tội giao cấu còn bị buộc tội giết người.
Nạn nhân của cả hai.
Là một thiếu nữ mới 15 tuổi.
Với các tội danh không thể chối cãi.
Toán đã tuyên phạt Lê Đức Dũng.
Tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội giao cấu với trẻ em.
Tổng hình phạt là tử hình.
Bị cáo Mai Quốc Tuấn.
Bị tuyên phạt 9 năm tù.
Về tội giao cấu với trẻ em.
Đây chính là bài học.
Thích đáng cho những hành vi.
Coi thường pháp luật.
Và coi thường tính mạng của người khác.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Những câu chuyện đau lòng tương tự.
Như đã xảy ra tại Phú Ninh, Quảng Nam.
Cũng đã từng xuất hiện.
Đâu đó trên cả nước.
Câu chuyện cảnh giác cho những gia đình.
Có con gái ở tuổi mới lớn.
Không bao giờ thừa.
Và cái án cho hai đối tượng.
Lê Đức Dũng và Mai Quốc Tuấn.
Sẽ là bài học cho rất nhiều người.
Phải suy ngẫm.
Đến đây chương trình Hành trình phá án.
Của truyền hình Công an Nhân dân tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Chân thành cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin thân ái chào tạm.